Với người tiêu dùng. Tuy nhiên, tại Việt Nam, phương thức kinh doanh này đang nảy sinh nhiều vấn đề nhức nhối, gây thiệt hại lớn cho nền kinh tế và xã hội.
Những vụ việc lừa đảo nổi cộm dưới hình thức kinh doanh đa cấp trong thời gian gần đây như công ty liên kết Việt lừa đảo chiếm đoạt hơn 1.121 tỷ đồng của hơn 68.000 bị hại.
Công ty cổ phần đầu tư Thiên Rồng Việt đã tổ chức huy động trái phép 200 tỷ đồng của hơn 6.000 người.
Công ty nhượng quyền Thăng Long lừa đảo chiếm đoạt 110 tỷ đồng của 1.540 người.
Những ví dụ đó cho thấy các hình thức kinh doanh đa cấp biến tướng đang ngày càng nở rộ.
Điều đáng nói, những biến tướng trong hoạt động đa cấp bắt nguồn từ sự xói mòn đạo đức kinh doanh đã khiến những kẻ lừa đảo sẵn sàng vi phạm pháp luật.
Chúng dùng mọi thủ đoạn gian dối để kiếm lời, lợi dụng kẽ hở của luật pháp, lừa đảo lẫn nhau, lừa đảo khách hàng, lừa đảo người tiêu dùng.
Từ đó đã gây ra rất nhiều bi kịch cho những người tham gia, làm đảo lộn những giá trị đạo đức, làm vẩn đục văn hóa xã hội.
Ngay trong những ngày này, vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản mới đây của công ty cổ phần địa ốc Alibaba đang bị phanh phui, một lần nữa cho thấy những hệ lụy nặng. Trước hết xin được hỏi luật sư Hoàng Tùng là cái khái niệm kinh doanh đa cấp cần được hiểu như thế nào ạ? Theo quy định của Nghị định 40 2018 NDCP ngày 12 tháng 3 năm 2018 của Chính phủ quy định, tại cái phần định nghĩa thì cũng quy định rõ thế nào là kinh doanh theo cái phương.
Của nó thì luật sư có nhận xét như thế nào? Chúng tôi thấy rằng là những cái hành vi mà cũng đã được cụ thể hóa trong quy định pháp luật là cấm, mà cấm rất là cụ thể.
Mà quy định pháp luật cấm là đến 13 cái hành vi là được coi là hành vi cấm đối với các doanh nghiệp hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Rồi đối với những người mà kinh doanh, những người tham gia cái loại hình này thì cũng có tới 6 cái điều cấm.
Nhưng chủ yếu.
Là khi mà các cái doanh nghiệp hoạt động thì lại lách luật và hoạt động trái những cái quy định pháp luật và vi phạm những điều cấm.
Nhưng mà dưới những cái hình thức rất là tinh vi.
Và ở đó nó có sự không đồng nhất trong cái việc các cái cơ quan quản lý.
Thế nên là nó mới dẫn đến cái hậu quả là có rất nhiều những cái hoạt động vi phạm pháp luật.
Như vậy rõ ràng là cái kinh doanh đa cấp không phải là xấu.
Và kinh doanh đa cấp hoàn toàn hợp pháp nếu như.
Những người tham gia cái kinh doanh này tuân thủ luật pháp, không vi phạm những điều cấm như luật sư nói mà luật pháp đã quy định.
Mặc dù vậy thì kinh doanh đa cấp vẫn gây ra rất nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Vậy thì lý giải về điều này như thế nào từ góc nhìn của một nhà báo?
Tôi rất muốn được nghe ý kiến của nhà báo, nhà văn Phong Điệp.
Vâng, theo dõi hàng loạt những cái vụ người ta gọi là lừa đảo kinh doanh đa cấp thì tôi suy nghĩ rất là nhiều.
Bởi vì sao? Khi mà pháp luật chúng ta đã có, trước khi có Nghị định 40 thì chúng ta đã có Nghị định.
42 cũng về quy định về kinh doanh đa cấp rồi.
Thế nhưng tại sao vẫn có những cái nạn nhân rồi những cái vụ kinh doanh đa cấp bị phát hiện mà có cái sự lừa đảo trong đấy gây cái thiệt hại nặng nề?
Đúng là cái việc mà pháp luật quy định một đằng.
Nhưng trên thực tế cái việc mà thực thi pháp luật, cái việc tuân thủ pháp luật thì nó không được nghiêm.
Nó không được nghiêm từ rất nhiều đối tượng, từ cái đối tượng lừa đảo và những cái đối tượng bị lừa đảo.
Những cái người mà bị dẫn dụ vào những cái đường dây kinh doanh đa cấp đó.
Thậm chí là họ biết là những cái việc này có khi là không được, không cho phép.
Thế nhưng vì cái lợi nhuận trước mắt, vì cái lợi ích cho cá nhân mình thì họ sẵn sàng làm.
Và cái điều mà tôi thấy đau lòng hơn hết là cái việc mà kinh doanh đa cấp nó đang lợi dụng cái niềm tin.
Họ về họ thuyết phục ai? Họ thuyết phục anh em họ hàng, thuyết phục bạn bè vào một cái đường dây mà bị lừa đảo như thế.
Để khi mà mọi sự nó đổ bể thì cái hậu quả nó không chỉ là mất về tiền bạc.
Mà nó còn đổ vỡ các cái.
Mối quan hệ, nó đổ vỡ niềm tin và nó làm khủng hoảng cái niềm tin trong xã hội.
Tôi cũng có biết vài người làm cái kinh doanh tham gia cái này.
Thì ban đầu họ là nạn nhân, họ bị lừa.
Và khi đã đóng một số tiền khá lớn rồi, thông thường là phải hàng trăm triệu.
Thì khi biết mình là bị lừa rồi thì và biết cái khả năng đòi lại là không có.
Bởi vì nguyên tắc của đa cấp thì tôi thấy có lẽ cũng giống như cái hụi ngày xưa thôi.
Tức là lấy tiền của người gửi sau để trả lãi cho người gửi trước.
Chứ thực ra thì nó có kinh doanh cái gì đâu.
Vì vậy.
Cho nên là khi biết mình bị lừa rồi mà nhiều tiền quá.
Thì không những không dừng lại mà còn tiếp tục quay ra lừa những người khác.
Để tìm cách với mục đích như các vị khách mời đã phân tích là để thu lại tiền của mình.
Rõ ràng là từ chỗ là nạn nhân, họ trở thành thủ phạm.
Và chưa nói những cái cấp sau nữa có thể lại sẽ lặp lại cái cách thức này.
Để tiếp tục lừa lẫn nhau và cơ bản là kinh doanh ở lòng tin.
Vì hàng hóa không thấy đâu, hầu như không nhìn thấy hàng hóa đâu.
Nhưng chỉ có lòng tin với nhau là sẽ có hàng, sẽ có lãi.
Và chỉ thấy đồng tiền chạy qua trước mắt mình để mà nhắm mắt lao theo nó thôi.
Tôi thì nghĩ rằng là đúng là giai đoạn trước thì người dân thiếu thông tin.
Thế nhưng mà vài năm trở lại đây thì cái việc mà đổ bể rất nhiều.
Những cái đường dây lừa đảo kinh doanh đa cấp.
Cùng với cái việc cảnh báo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cảnh báo của các cái cơ quan chức năng.
Thì những cái thông tin về cái việc mà người dân cần phải cảnh giác.
Trước cái loại hình kinh doanh đa cấp.
Nó rất là phong phú, rất là đầy đủ cho người dân có thể tìm hiểu.
Có thể tự cảnh giác.
Tại sao vẫn rất nhiều người lao theo?
Mà thậm chí là khi có những cái đường dây mà bị tố cáo rồi.
Thì chính những cái nạn nhân của nó cũng không dám đứng ra để tố cáo.
cái điều đấy nó giải thích ra điều gì
Chí ngược lại còn đứng ra bảo vệ.
Chính xác là như thế.
Mấu chốt là lừa đảo niềm tin.
Bởi vì làm không có cái loại hàng hóa nào được mang ra để kinh doanh ở đây cả.
Họ đóng, họ bỏ ra một số tiền.
Và rồi họ phát triển ra cái vòi bạch tuộc của mình.
Càng nhiều cái vòi bạch tuộc thì họ càng thu lợi lớn.
Và họ nghĩ rằng đến khi mà thu được một cái món lợi đủ lớn rồi.
Thì họ sẽ rút ra khỏi cái cuộc chơi.
Thế nhưng mà mọi việc nó hoàn toàn nó không đơn giản.
Bởi vì nó là những cái sự dắt dây với nhau, sự.
Cái sự ràng buộc với nhau.
Bởi vì trong một cái xã hội vẫn còn phải nhìn thấy nhau.
Vẫn còn phải làm việc được với nhau.
Thì rõ ràng là không phải thiếu niềm tin.
Mà chính là cái sự mù quáng.
Cái lòng tham nó làm mờ mắt con người.
Khiến cho người ta không nhận diện được.
Cái nào là cái điểm dừng cho mình.
Thế nào là đạo đức trong kinh doanh.
Để mà làm theo một cách tuân thủ.
Theo một cách đúng đắn nhất.
Và tôi thấy còn một điểm nguy hiểm nữa.
Là cái kinh doanh đa cấp này.
Như luật sư Hoàng Tùng đã nói, tôi rất đồng ý.
Tức nó trá hình.
Kinh doanh theo cái phương thức đa cấp ấy.
Mà đàng hoàng thì lại làm chuyện khác.
Nhưng đằng này nó nấp dưới rất nhiều hình thức.
Và ví dụ tiêu biểu nhất là vụ việc vừa đang xảy ra hiện nay.
Ví dụ cái vụ của Alibaba chẳng hạn.
Đấy là dự án bán đất nền.
Không hề có nói gì đến kinh doanh đa cấp.
Nhưng bản chất của nó là kinh doanh đa cấp.
Vậy thì ở đây ta sẽ thấy là.
Đấy cũng là những cái cạm bẫy.
Trong cái bối cảnh hiện đại.
Mặc dù như nhà báo Phong Điệp đã nói.
Tức là bây giờ thì đã được cảnh báo nhiều.
Nhân dân bây giờ khôn ngoan hơn.
Truyền thông mạnh mẽ hơn.
Các thông tin trên mạng đầy đủ hơn.
Vẫn có nhiều người mắc phải.
Thì có thể nói rằng những đối tượng lừa đảo.
Cũng đã trở nên tinh vi hơn.
Có thể đấy là một trong nguyên nhân.
Và các cái hình thức các cạm bẫy đưa ra.
Nó cũng tinh vi hơn.
Khiến cho nhiều người vẫn mắc.
Tôi vẫn nghĩ rằng là cái cốt lõi ở đây nhất.
Chính là cái lòng tham của con người.
Bởi vì tôi thấy rất nhiều.
Từ các cái vụ việc nó cho ra một cái công thức.
Của những cái lừa đảo kinh doanh đa cấp là gì?
Là sẽ giàu có nhanh.
Sẽ giàu có trong rất là nhanh chóng.
Mà họ không phải buôn bán cái gì cả.
Mà họ vẫn có tiền.
Thì cái lời mời chào đấy nó quá hấp dẫn.
Nó quá hấp dẫn.
Mà trong khi bây giờ những cái đối tượng khó khăn.
Những cái người mới ra trường.
Rồi những cái người mà kinh doanh đời sống khó khăn.
Bây giờ họ muốn đổi đời nhanh chứ.
Họ đổi đời nhanh và họ nghĩ rằng là.
Có khi thiên hạ bị lừa cả đấy.
Nhưng mà có khi là mình tỉnh táo hơn.
Mình biết có khi là mình tránh được.
Mình chỉ dấn vào một chút thôi.
Mình thu được một cái khoản lợi nhuận nhất định thôi.
Nếu mà họ đủ tỉnh táo.
Họ đủ hiểu rằng là.
Mọi thứ ở trên trời không phải tự nhiên mà có.
Cái sự giàu có nó không tự nhiên mà có được.
Thì họ sẽ cảnh giác cho mình.
Để không bị sa vào những cái bẫy như thế.
Tôi rất đồng ý.
Cái sự giàu có không thể trên trời rơi xuống được.
Nếu như anh không thực sự là người lao động.
Hoặc là thực sự là người có tài năng.
Mà chỉ trông chờ vào những cái thủ đoạn lôi kéo lừa dối như thế này.
Khi mà tôi công tác tại Sài Gòn.
Thì tôi có được tiếp xúc với một nhóm.
Gồm có 6 anh chị.
Mà cũng là vụ việc Alibaba này.
Thì khi mà đến gặp luật sư thì cũng rất là lo lắng.
Vì báo chí nói thế rồi.
Sự việc nó vỡ lở ra rồi.
Thì các chị chỉ muốn là.
Thứ nhất là vậy thì.
Bây giờ thì hỏi luật sư là.
Đối với những cái mà tôi tham gia.
Vào hệ thống này thời gian như thế này.
Tôi cũng đã có những cái loại giấy tờ này trong tay.
Thì tôi có sợ gì vi phạm liên quan tới hình sự hay không?
Thế rồi cái số tiền mà chúng tôi đã đầu tư ra ấy.
Thì liệu có lấy lại được không?
Tôi rất là ngạc nhiên.
Ở đó nó phát sinh ra những cái định nghĩa rất mới.
Lấy ví dụ là có một cái loại hợp đồng.
Là hợp đồng quyền chọn.
Từ lúc mà hành nghề pháp luật.
Giờ tôi cũng chưa biết là cái loại hợp đồng quyền chọn.
Là cái loại hợp đồng nào.
Trong cái quy định của pháp luật dân sự.
Mà nhất là hợp đồng kinh tế.
Thế thì bên Alibaba và các cái công ty con ấy.
Là có cho những người tham gia.
Nhưng mà lại không phải là ký hợp đồng mua bán hàng hóa.
Mà đây là đối với cái loại hình là mua đất nền.
Mua đất nền thì đối với quy định pháp luật.
Thì là không có ai cấm cả.
Công ty này mới bán cho họ đầu tiên.
Là cũng làm bình thường.
Cũng là nhận.
Có hợp đồng đặt cọc.
Cũng có số ô lô thửa.
Ở cái vị trí ABC.
Diện tích có đàng hoàng.
Và thỏa thuận là số mét vuông nhân.
Lấy bằng này tiền.
Và trung bình là sau vài tháng.
Là sẽ ký hợp đồng mua bán.
Thế nhưng mà ký hợp đồng mua bán.
Thì cái quan trọng nó vi phạm pháp luật.
Đấy là không có một cái dự án nào.
Mà được bán đất nền trên đó.
Thế thì công ty con của Alibaba này.
Cho khách hàng của tôi ký.
Là ký cái hợp đồng mua bán.
nhưng lại không có hợp đồng mua bán
không có hợp đồng mua bán

Và hứa hẹn với nhau là.
Nếu mà chị mua bán trong thời điểm này.
Thì nó có những ưu đãi này.
Rồi tờ bản đồ chỗ này chỗ kia.
Thì cũng vẽ ra rất là đẹp.
Trăng lên, điện đường trường trạm đầy đủ.
Tóm lại Nó làm cho lòng tin.
Ma phải không ạ? Đúng rồi.
Thế thì đúng là xung quanh Alibaba.
Có rất nhiều vấn đề phát sinh.
Nhất là nhìn ở góc độ pháp lý.
Tuy nhiên nếu nhìn ở góc độ văn hóa và đạo đức.
Thì chúng ta sẽ thấy cũng có rất nhiều điều để bàn.
Và ta nhìn thấy là những người làm cho Alibaba.
Hung hãn xông lên ngăn cản công an.
Liều thân liều mình.
Nhảy vào đập phá cả các cái phương tiện.
Như là máy ủi máy xúc của chính quyền.
Rồi là chống đối một cách điên cuồng như vậy.
Ở đây rõ ràng nó không chỉ là sự lệch lạc.
Về mặt đạo đức, về văn hóa nữa.
Mà đây đã trở thành những kẻ liều lĩnh.
Sẵn sàng chống lại luật pháp.
Và điều này có một cái lý do quan trọng là.
Chính họ cũng đã từng mất tiền ở đây.
Và họ tìm mọi cách để bảo vệ cái đồng tiền của họ.
Những đồng tiền mà họ biết rằng là.
Có thể không thu lại được.
Vì vậy họ liều mình xông lên.
Và điều đó nó càng cho thấy tức là.
Những cái hệ lụy đặt ra từ cái kinh doanh đa cấp.
Chúng ta đã bàn ngay ban đầu.
Nó dẫn đến một cái cuộc khủng hoảng niềm tin.
Bởi vì bây giờ không còn biết tin ai.
Bây giờ những cái người về nhà.
Mời những người thân, người những bạn bè của mình.
Thì chúng ta tin chúng ta mới đầu tư, đúng không ạ?
Nhưng mà khi chúng ta đầu tư rồi.
Thì mới biết là hóa ra là.
Cái sự tin cậy, những cái lời mật ngọt trước đây.
Rằng hãy đầu tư đi.
Rằng là cái chỗ này là.
Rất là bảo đảm.
Rồi là sẽ mang lại những cái nguồn thu lớn.
Tất cả đấy là những cái chiêu trò lừa đảo.
Và những bản thân những cái người vẽ ra.
Những cái dự án ma.
Đi chào mời những cái dự án ma đấy.
Họ biết nhưng họ vẫn làm. Họ vẫn làm.
Và họ bán cho chính những cái người.
Mà quen thân với họ.
Tức là bây giờ cái đồng tiền nó đã mua.
Các cái mối quan hệ xã hội nó đã làm biến tướng.
Cái đạo đức xã hội.
Cái đấy mới là cái sự khủng hoảng.
Nó làm tan rã các cái mối quan hệ.
Rất là vốn chúng ta vẫn là coi trọng.
Đời sống. Tôi cũng đồng ý với ý kiến của chị Phong Điệp.
Ở cái việc mà.
Chúng ta nói đến là cái hám lợi và lòng tin.
Tôi xin bổ sung là.
Các cái mối quan hệ xã hội.
Bây giờ thì chúng ta.
Ở thời điểm là 4.0.
Và tất cả.
Những cái gì đó cũng đăng lên.
Rất là nhiều cái quảng cáo.
Hoặc là những cái việc mà.
Cái hình ảnh đẹp, hình ảnh đẹp.
Của một người bạn cũ.
Rồi hình ảnh.
Nhà đẹp, xe đẹp.
Rồi chụp những cái cục tiền.
Tức là có những cái.
Chiêu thức mà.
Cái loại hình này.
Một cách rất tinh vi. Có thể người ta chưa mời.
Nhưng mà cái người bạn ấy.
Bảo ồ, tại sao?
Bạn lại thành công thế.
Để mà tiếp cận đến những người đó.
Thì chúng ta phải đánh giá là.
Thứ nhất là cái chiêu trò.
Rất là tinh vi.
nói chung là
Có những cái buổi hội nghị, hội thảo hoặc là.
Hoặc là buổi đào tạo nhé.
Là nó đến hàng nghìn người.
Và cái số lượng người đấy.
Thì cũng có rất là nhiều người.
Có trình độ.
Cũng nhiều người là có uy tín xã hội.
Rồi có những người thuyết trình rất là giỏi.
Dạy về cái cách làm giàu.
Làm giàu làm sao?
Làm giàu không khó đâu.
Làm giàu là chỉ có thế này thôi mà không hiểu à?
Đấy, ý họ làm như vậy.
Và họ nhắm đến cái đối tượng.
Có một phần trong đó là những người.
Trình độ văn hóa nó hạn chế.
Cái hoạt động kinh doanh này.
Thì nó là một cái mô hình kinh doanh.
Rất là tiên tiến và phát triển.
Được pháp luật cho phép.
Và có quản lý rất là chặt chẽ.
Hoạt động kinh doanh.
Đi đến một cái thực chất.
Và hiệu quả.
Như là ở nước ngoài.
rất là nhiều các tập đoàn lớn họ làm
Các tập đoàn lớn họ làm.
Thì các cái doanh nghiệp phải tuân thủ quy định pháp luật.
Thế nhưng những cái biến tướng.
Tại những cái vụ việc.
Mà chúng ta đang đề cập ở đây.
Nó đã làm.
Mất đi cái giá trị đích thực.
Của cái hoạt động này.
Và nó đem đến.
Cho những người mà.
Liên quan đến nó.
Kể cả những người tham gia vào đó.
Cũng như gia đình của họ, những người thân của họ.
Một cái sự khủng hoảng.
Rất là lớn.
Và rất tiếc là chính những cái hệ lụy như thế.
Lại rất nhiều, khiến cho người ta nghĩ rằng là.
Ngày nay rất nhiều người nghĩ.
Cái kinh doanh đa cấp bao giờ cũng gắn liền với lừa đảo.
Đấy là cái điều rất đáng sợ.
Mặc dù nếu nói như luật sư.
Thì đây là một hình thức kinh doanh rất là.
Được luật pháp thừa nhận.
Tôi hoàn toàn chia sẻ với ý kiến của luật sư Hoàng Tùng.
Và tôi muốn nhấn mạnh hơn.
Ở cái khía cạnh cá nhân.
Của mỗi cá nhân trong xã hội.
Rõ ràng là quy định pháp luật của chúng ta có.
Rất là chặt chẽ.
Rồi cái sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Rất là nghiêm khắc.
Thế nhưng tại sao cái phương thức kinh doanh đa cấp?
Nó đang bị lợi dụng.
Và để gây ra những cái khủng hoảng niềm tin lớn.
Trong xã hội như thế.
Thì tôi nghĩ cái nguyên nhân sâu nặng, sâu xa nhất.
Vẫn chính là mỗi cá nhân trong xã hội.
Để khi tham gia vào bất cứ cái loại hình kinh doanh nào.
Thì họ cần phải tuân thủ pháp luật.
Bởi vì nó sẽ không có một.
Cái gì tự nhiên ở trên trời rơi xuống.
Mà bằng cái sức lao động chính đáng của mình.
Thì mỗi người sẽ gặt được.
Cái thành quả xứng đáng.
Như vậy là chúng ta có thể kết luận là kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp.
Là một hình thức kinh doanh hợp pháp.
Và đã được nhà nước thừa nhận, được luật pháp thừa nhận.
Với điều kiện anh phải tuân thủ luật pháp.
Tuy nhiên trong thời gian gần đây.
Thì những cái biến tướng của kinh doanh đa cấp.
Nó đã hủy hoại niềm tin.
Hủy hoại cái đời sống văn hóa.
Và đạo đức của xã hội.
Và đem lại quá nhiều hệ lụy.
Vì vậy, mỗi người chúng ta hãy nâng cao cảnh giác.
Và phải biết vượt qua được cái lòng tham của chính mình.
Và tuân thủ luật pháp.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.